Kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong 2 ngày tới, do hoạt động của đới gió đông trên cao nên khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Thời tiết sẽ nhiều mây hơn, có mưa vài nơi, tập trung ở phía nam đồng bằng.
Từ ngày 27, thời tiết sẽ quay trở lại trạng thái khô ráo, ngày có nắng.
Về nhiệt độ, cao nhất ngày mai là 26 29 độ và sẽ tăng chậm dần mỗi ngày một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Phía Tây Bắc Bộ 3 ngày tới phổ biến nhiều mây nhưng không có mưa, ngày có nắng, thuận lợi cho các hoạt động của người dân.
Chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm khá lớn nên quý vị cần lưu ý là giữ ấm vào thời điểm từ tối đến sáng sớm để đảm bảo sức khỏe.
Nhiệt độ ban trưa vẫn khá cao và ổn định trong khoảng từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Tại Trung Bộ, do chịu ảnh hưởng trực tiếp của nhiễu động gió đông trên cao nên trong ngày mai.
Ở khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Sang đến ngày 27 mưa giảm dần, nhiệt độ cao nhất ngày mai là 24 hai mươi bảy độ.
Sau đó tăng dần mỗi ngày một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, cục bộ có mưa vừa mưa to ở phần phía bắc của khu vực trong ngày mai.
Sang đến ngày 27, mưa sẽ giảm dần về lượng, tuy nhiên vẫn duy trì ở diện giải rác ở phía bắc của khu vực.
Nhiệt độ 3 ngày tới không quá mức 30 độ.
Tại Tây Nguyên, thời tiết trong những ngày tới phổ biến là trạng thái ngày nắng.
Mưa xuất hiện rải rác vào chiều tối và đêm với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 27 đến 30 độ.
Tại Nam Bộ, 2 ngày tới có khả năng xuất hiện mưa rào và rông rải rác vào thời điểm chiều tối.
Cần đề phòng hiện tượng sấm sét và gió giật mạnh đi kèm trong cơn rông.
Từ ngày 28, mưa tại khu vực này có xu hướng giảm dần.
Nhiệt độ cao nhất ổn định trong khoảng từ 29 đến 32 độ.